Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La và Mộc Châu.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Miên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước huyện Mộc Châu.
Và Nguyễn Thị Nga, nguyên kế toán trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La.
Trong thời gian từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2020, Nguyễn Văn Miên đã trực tiếp chỉ đạo thống nhất với bộ phận kế toán.
Lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia cao hơn thực tế chi trả, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Đối với Nguyễn Thị Nga, từ đầu năm 2020 đến tháng 6 năm 2021 đã lập khống hồ sơ thanh toán tiền bốc xếp nhập xuất kho gạo dự trữ quốc gia.
Của Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Sơn La cao hơn thực tế chi trả, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.